Do nắng nóng kéo dài, nguy cơ cháy rừng từ cấp 3 trở lên, tỉnh Thanh Hóa yêu cầu trực chỉ huy phòng cháy chữa cháy rừng tại cấp huyện, cấp xã và chủ rừng nhà nước tổ chức lực lượng tuần tra 24 trên 24 giờ để kiểm soát chặt chẽ người ra vào khu vực rừng có nguy cơ cháy cao, nghiêm cấm các hoạt động sử dụng lửa trong và ven rừng như đốt ong, đốt bãi rác, dọn vườn. Tạm dừng hoạt động xử lý thực bì trồng rừng, làm rẫy, vệ sinh rừng sau khai thác, chấm dứt hành vi dùng lửa tại nghĩa trang, khu di tích.
Danh lam thắng cảnh nằm giáp rừng. Bộ Chỉ huy Quân sự, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy, Kiểm lâm, chính quyền địa phương các cấp trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa cần chuẩn bị sẵn sàng để phối hợp với nhân dân triển khai ứng cứu ngay khi có cháy rừng xảy ra.